Vài tháng nay, người dân ở ấp Hưng Thành, xã Hưng Thạnh, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An đang sống trong cảnh hít mùi hôi thối, khói từ lò đốt rác tỏa ra và cảnh ruồi đầy nhà làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Tình trạng trên là do lò đốt rác của công ty cổ phần đô thị Tân Hưng gây nên.
Cuối năm 2018, Công ty Cổ phần Đô thị Tân Hưng là đơn vị trúng thầu vận hành lò đốt rác cho các cụm tuyến dân cư vượt lũ huyện Tân Hưng.
Khi công trình vận hành, bà con rất vui vì nguồn rác thải ở các cụm tuyến dân cư của huyện Tân Hưng được xử lý tốt, tránh tình trạng ô nhiễm môi trường.
Hai mươi bốn tháng 6 năm 2019, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Tân Hưng có vài lần cử một công chức chuyên môn đến xem xét tình hình và yêu cầu đốt rác hữu cơ đã qua phân loại và phải phun thuốc xử lý để bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, sự việc trên vẫn chưa có giải pháp xử lý triệt để.